Và bây giờ Tú lại muốn hỏi đến Phó giáo sư Đậu Xuân Cảnh.
Theo như quan niệm ở trong y học cổ truyền thì về bệnh đái tháo đường sẽ hiểu như thế nào ạ?
Trong y học cổ truyền thì cái khái niệm về mà họ không có cái từ là gọi là đái tháo đường.
Nhưng mà có cái bệnh gọi là chứng bệnh gọi là tiêu khát.
Tức là người bệnh khát và suy nhược, cái sức khỏe cơ thể nó yếu đi.
Và rồi cân nặng cơ thể nó giảm đi.
Và nguyên nhân chính của cái bệnh lý này trong Đông y thì nói rằng.
Đây là một thực chứng thuộc tỳ hư do ăn liên quan đến ăn uống.
Rồi một chứng liên quan đến tình khí hư, liên quan đến cái sự vất vả.
Liên quan đến sự coi như là lao động quá sức.
Hoặc là có những cái gọi là cố gắng nó quá mức đối với sức khỏe của cơ thể.
Cũng như thận hư do rồi do can hư.
Đây là những cái hoạt động mà liên quan đến cái quá trình sống.
Rồi quá trình gọi là trong đông y.
Gọi là một cái nguyên nhân gây bệnh gọi là thất tình.
Tức là bảy trạng thái tình trí.
Mà nếu anh quá ngưỡng thì anh đều có thể gây bệnh.
Ví dụ như vui quá, hay buồn quá, hay lo quá, hay sợ quá.
Hay là kinh khủng quá.
Thì cái trạng thái đấy là gọi là đông y gọi là bệnh thất tình.
Là bảy thứ tình trí mà nó ảnh hưởng đến bệnh.
Cùng kết hợp với cái vấn đề ăn uống của người bệnh.
Như vậy đó là trong theo y học cổ truyền.
Thì chúng ta quan niệm về bệnh đái tháo đường như vậy đúng không ạ?
Đó là một chứng tiêu khát trong y học cổ truyền.
Dạ vâng ạ.
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Và nguy cơ này sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị.
Thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ.
Để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch.
Ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả.
Đang được khách hàng tiểu đường hiện nay tin dùng.
Đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên.
Hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam.
Giúp hạ đường huyết từ trên 12 ml trên lít xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết.
Tăng cường lưu thông máu.
Ổn định huyết áp.
Dây thìa canh.
Kiểm soát và làm giảm đường huyết.
Phòng ngừa biến chứng.
Giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa.
Giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận, dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp, bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng.
Giúp giải độc gan, hạ đường huyết, giảm mỡ máu và nhiều Vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi.
Thúc đẩy quá trình tiết inulin.
Cải thiện cơ bản nhiều năng insulin.
Giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử.
Giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi.
Bồi bổ sức khỏe, thông huyết mạch, bồi bổ khí huyết.
Tăng sự dẻo dai, tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến.
Các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp tăng cường chức năng bài tiết hormone chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin.
Nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đơn.
Từ khi đường là glucose ở trong máu cho đến khi chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền.
Trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh.
Cần thiết phải có mặt quân, thần, tá.
Để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau.
Nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược.
Hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác.
Có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên glucat là sự kết hợp đầy đủ.
Của các tinh chất thảo dược.
Giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày.
Mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas.
Hỗ trợ giảm đường huyết.
Không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn.
Phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng.
Và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn.
Mắc bệnh tiểu đường.
Thì đây chính là trợ thủ đắc lực cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý.
Phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày.
Hoàn tiền 100.
Nếu không hài lòng về sản phẩm.
Liên hệ ngay với chúng tôi.
Bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.
Hoặc bạn có thể gọi đến hotline 0937 705 139, 0933.
85139. Truy cập website.
Để đặt hàng.
Công ty cổ phần dược phẩm Habifa công bố.
Và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm.
Hỗ trợ đường huyết Glugas.
Sản phẩm hỗ trợ giảm đường huyết.
Được các chuyên gia khuyên dùng.
Xin kính chúc quý vị sức khỏe.
Bình an, xin chào và hẹn gặp lại.